Một số tổ chức nghiên cứu thị trường vừa dự báo giá dầu có thể giảm còn 17 đô la Mỹ một thùng hoặc thấp hơn.
Điều này sẽ khiến nguồn thu từ xuất khẩu dầu thô của Việt Nam giảm sút.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Hồi.
Chủ nhiệm Bộ môn Kinh tế Năng lượng, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Xin chào ông, cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông thì thời gian gần đây giá dầu thế giới đã giảm rất là sâu và điều này theo ông thì sẽ có tác động như thế nào đến nền kinh tế của Việt Nam?
Khi mà giá dầu giảm sâu thì kinh tế Việt Nam ảnh hưởng ở rất nhiều khía cạnh.
Lý do là như các bạn cũng biết thì chúng ta vừa là cái nước xuất khẩu dầu thô, chúng ta lại nhập khẩu các cái sản phẩm xăng dầu.
Cho nên là cái ảnh hưởng đến cái nền kinh tế là rất lớn.
Như cái tính toán sơ bộ của PVN là nếu như cái giá dầu nó rơi vào khoảng 30.
Đô la cho một thùng thì cái doanh thu của PVN giảm, có doanh thu PVN có thể giảm đến là 3 tỷ USD cho năm.
Và như thế thì có nghĩa là những cái đóng góp của PVN vào GDP là bị giảm rất là lớn.
Có những thông tin thì mọi người rất quan tâm, đó là doanh nghiệp về kinh doanh xăng dầu sẽ hưởng lợi hay là người dân.
Ông có thể nói rõ hơn về điều này.
Với doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu thì như bạn cũng biết là về cơ bản.
Đấy nó là một cái đơn vị thương mại.
Tất nhiên là họ cũng chịu thiệt ở cái phương diện là họ cái trữ lượng họ dự trữ nhiều thì họ chịu thiệt ở cái phương diện đấy.
Nhưng cái thiệt hại lớn nhất của họ ở đây theo quan điểm của tôi đấy là cái lượng cầu.
Thế còn lại thì người tiêu dùng có được hưởng lợi không?
Thì tôi nghĩ rằng chắc chắn là người tiêu dùng được hưởng lợi.
Bởi vì là cái điều tiết của nhà nước thì thông qua quỹ bình ổn, nhưng quỹ bình ổn thì cũng trích đến một cái mức độ nào đó thôi.
Còn lại là khi mà.
Cái giá trên thị trường quốc tế giảm thì chắc chắn giá trong nước giảm.
Và từ cái việc giá trong nước giảm thì cái người dân, cái người tiêu dùng sử dụng các cái sản phẩm dầu mỏ chắc chắn là được hưởng lợi.
Dự kiến thời gian tới thì giá dầu thô vẫn tiếp tục giảm.
Vậy thì ông có những khuyến cáo hay là cảnh báo như thế nào về cái tình hình này?
Chúng ta phải chuẩn bị cho một cái kịch bản là giá dầu có thể giảm sâu.
Bởi vì là như hiện nay thì tôi nghĩ rằng cái lượng cung về dầu mỏ.
Theo quan điểm của tôi đánh giá thì nó vẫn là tương đối dư thừa.
Để ứng phó với tình trạng là giá dầu tiếp tục là xuống thấp.
Về phía PVN rồi là về phía điều hành của chính phủ cũng tương tự như vậy.
Để làm sao chúng ta giảm thiểu những cái hiệu ứng tiêu cực từ việc giá dầu giảm sâu.
Và chúng ta cố gắng tận dụng những cái hiệu ứng tích cực khi giá dầu giảm xuống.